Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Quảng Nam.
Cùng dự còn có đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nghe lãnh đạo tỉnh báo cáo khái quát về tình hình.
Kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng trong thời gian qua, những nhiệm vụ trọng tâm của tỉnh trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Nam trong những năm qua.
Thủ tướng cho rằng Quảng Nam là tỉnh có truyền thống cách mạng, luôn đổi mới sáng tạo.
Đã bám và thực hiện tốt đường lối của Đảng, chính sách nhà nước đề ra.
Thủ tướng lưu ý, muốn phát triển nhanh hơn, Quảng Nam phải đẩy mạnh phát triển công nghiệp, dịch vụ, phát triển đô thị.
Đồng thời đẩy mạnh cải cách hành chính, coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ.
Đội ngũ cán bộ là động lực để phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Quảng Nam phải tăng quy mô nền kinh tế gấp 2 lần sau 5 năm. Đặt yêu cầu cao thế không? Mà quy mô nền kinh tế không chí bây giờ đã cao thế nào rồi.
nhưng mà có năm năm nữa nó sẽ sống đông

Tỉnh một tỉnh khá giả về thu nhập.

chúng ta đang nói một cái cực tên trưởng
Ngãi thành vực tăng trưởng mới có sức lan tỏa cho khu vực miền Trung.

miền trung vẫn tự hương lên vẫn thoát khỏi đói nghèo bỏ một cái tên trưởng mới
Về những kiến nghị của tỉnh, Thủ tướng giao cho các bộ ngành xem xét.
Trình Chính phủ giải quyết theo đúng quy định và trình tự của pháp luật.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Cần phát huy tinh thần đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, đạt và vượt các chỉ tiêu đề ra.
Trong năm 2019, góp phần cùng với Đà Nẵng, Quảng Ngãi trở thành một cực tăng trưởng mới.
Ở khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có buổi gặp mặt nói chuyện thân mật.
Với các đồng chí nguyên tỉnh ủy viên qua các thời kỳ nhân kỷ niệm 22 năm tái lập tỉnh Quảng Nam.
Và 44 năm ngày giải phóng quê hương 24 tháng 3 năm 1945.